Nhằm cụ thể hóa chương trình hành động 144 của tỉnh ủy Yên Bái gắn với chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về học tập, đẩy mạnh và làm theo tư tưởng tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Mô hình ngày cuối tuần cùng dân được huyện vùng cao Mù Cang Chải triển khai với yêu cầu các cơ quan đơn vị trên địa bàn huyện cùng nhân dân làm đường giao thông nông thôn.
Vệ sinh bản làng, hướng dẫn hỗ trợ nhân dân phát triển sản xuất, giảm nghèo bền vững. Mô hình này bước đầu đã mang lại hiệu quả cao.
Hôm nay là thứ Bảy, tại bản Chống Tông, xã La Pán Tẩn, các cơ quan phụ trách xã đã trực tiếp xuống cùng nhân dân dọn dẹp vệ sinh, trồng hoa và đào rừng.
Việc làm được bà con nhân dân trong bản đồng tình ủng hộ và tích cực tham gia cùng cán bộ.
Chồng mình không ở nhà và không có ai trông con, nhưng mình vẫn cõng con xuống cùng làm với cán bộ và bà con trong bản.
Làm vệ sinh, sửa đường là để bảo đảm cho chúng mình đi lại thuận tiện hơn và giữ gìn vệ sinh chung cho bản.
Làm cho bản mình thêm sạch đẹp hơn.
Cán bộ cầm tay chỉ việc, miệng nói tay làm, từng bước tạo được niềm tin và lắng nghe đối thoại với người dân.
Từ đó góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên có uy tín, đủ phẩm chất và năng lực.
Chúng tôi thế này là để đi vừa đi xuống giúp dân và đồng thời cũng là chỉ đạo cấp ủy Đảng, chính quyền của xã.
Và tiếp tục những ngày mà cán bộ huyện không xuống thì cán bộ xã cũng sẽ dành những thời gian đi xuống cùng với bản.
Và từ đó để làm sao cho thực sự mình là cái cầu nối giữa Đảng với nhân dân và cán bộ trên vùng cao.
Là những cái người mà hạt nhân để tuyên truyền các cái chủ trương chính sách của Đảng tới nhân dân.
Chương trình Ngày cuối tuần cùng dân đã góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của mỗi cán bộ đảng viên và mỗi người dân.
Trong việc tự giác học và làm theo Bác, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức và hành động.
Góp phần làm thay đổi rõ nét những việc mới, việc khó cần tập trung giải quyết trong nhân dân.
Hướng tới mục tiêu là giảm tỷ lệ hộ nghèo tại huyện vùng cao này.